Thông tin từ Sở Y tế Hải Phòng cho biết, thanh tra sở này vừa ra quyết định xử phạt hành chính bà Đinh Thị Út.
Trú tại tổ dân phố 2, phường Hải Sơn, quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng, số tiền 7,5 triệu đồng.
Việc xử phạt liên quan đến việc nhóm tự lực bông hồng đen do bà Út làm trưởng nhóm.
Đã tự ý lấy máu xét nghiệm của học sinh gây xôn xao dư luận trong thời gian vừa qua.
Trước đó, trong những ngày giữa tháng 8 vừa qua, nhiều phụ huynh trên địa bàn phường Hải Sơn, quận Đồ Sơn.
Chia sẻ trên mạng xã hội về việc một nhóm người tự ý tổ chức lấy mẫu máu của học sinh trên địa bàn phường.
Mà gia đình, nhà trường không được thông báo và chấp nhận.
Kết quả xác định những người này là thành viên nhóm những người nhiễm HIVS mang tên Bông Hồng Đen.
Do bà Đinh Thị Út làm trưởng nhóm.
Nhóm bông hồng đen thực hiện lấy mẫu máu xét nghiệm, tuyên truyền về HIV/AIDS.
Theo ủy nhiệm của Trung tâm.
Hỗ trợ sáng kiến phát triển cộng đồng thuộc Liên hiệp các hội khoa học và kỹ thuật Việt Nam.
Trong khuôn khổ triển khai dự án Bảo vệ tương lai, tăng cường các can thiệp mới dựa vào cộng đồng.
Nhằm kiểm soát lây nhiễm HIV trong nhóm thanh niên sử dụng ma túy tại Việt Nam.
Tuy nhiên, thay vì việc chỉ được phép lấy mẫu máu xét nghiệm đối với những người đã và đang sử dụng ma túy.
Hành nghề nhạy cảm có nguy cơ cao lây nhiễm hivs trong độ tuổi từ 16 đến 24.
Nhóm Bông Hồng Đen đã tự ý tuyên truyền, vận động và lấy mẫu xét nghiệm của nhiều học sinh dưới 15 tuổi.
Mà chưa có sự đồng ý của những người giám hộ hợp pháp theo đúng quy định.